Và theo cái lĩnh vực thì chúng tôi đặt mục tiêu là tăng cường ra quân trấn áp, đảm bảo an ninh trật tự, giúp cho bà con vui xuân đón Tết được an bình. Tết Nguyên đán đang đến gần và công tác giữ gìn an ninh trật tự cũng đã được Công an thành phố Lạng Sơn giao nhiệm vụ chi tiết cho từng đơn vị với tinh thần lực lượng nào nhiệm vụ đó, cán bộ công an phải vui Tết sau nhân dân.
Với quyết tâm này, lực lượng công an Lạng Sơn mong muốn sẽ có những ngày xuân an toàn để mọi gia đình hưởng trọn niềm hạnh phúc.
Tiếp tục các tin tức đáng chú ý khác.
Một thi thể đang trong giai đoạn phân hủy trên tuyến kênh Bà Trà, đoạn thuộc ấp Phú Hưng, xã Phú Quý, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đã được người dân phát hiện và báo cho lực lượng chức năng.

Tin báo, công an xã Phú Quý đến hiện trường triển khai công tác bảo vệ, đồng thời báo cáo công an thị xã Cai Lậy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ cấp tỉnh tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc.
Qua khám nghiệm, lực lượng chức năng xác định nạn nhân là nam giới, có độ tuổi từ 25 đến 30.
Vụ việc đang được công an thị xã Cai Lậy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ cấp tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 3 ngày xét xử vào chiều qua, Tòa án nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt các bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó bị cáo Hoa Hữu Long, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển Long Nhật bị tuyên phạt tù chung thân.
Bị cáo Cao Thị Kim Loan, vợ của Long, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dược phẩm Nhật Mỹ, bị tuyên phạt 20 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng với tội danh trên, bị cáo Trần Duy Hưng bị tuyên phạt 17 năm tù, bị cáo Nguyễn Minh Sơn 15 năm tù, 8 bị cáo bị tòa tuyên phạt từ 5 đến 13 năm tù, còn hai bị cáo lĩnh án 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, Hoa Hữu Long tung tin về việc Bộ Quốc phòng đang có chủ trương cổ phần hóa một số đơn vị của Bộ và sẽ thành lập mô hình hiệp quản lấy tên là Tập đoàn Đông Dương, phiên hiệu S10 do Long làm tư lệnh.
Hoa Hữu Long tự xưng là thiếu tướng.
Chủ tịch Tập đoàn Đông Dương, chịu trách nhiệm về tất cả các hoạt động liên quan đến S10, trực tiếp chỉ đạo các đồng phạm khác thực hiện việc tuyển nhân sự, thu chi phí từ 65 đến 110 triệu đồng một người.
Tính đến ngày 29 tháng 11 năm 2017, Hoa Hữu Long và các đồng phạm đã thu hồ sơ của 951 người với tổng số tiền hơn 83,5 tỷ đồng.
Trong khi đó, với hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu hoặc tài liệu.
Giả của cơ quan tổ chức, bị cáo Hoàng Ngọc Duy trú tại thành phố Bảo Lộc đã bị Tòa án nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt mức án 15 năm tù giam.
Theo cáo trạng, từng theo học ngành ngôn ngữ Anh hệ chính quy tại Đại học Giác Xanh Đà Lạt, nhưng Duy không đủ điều kiện tốt nghiệp nên không được nhà trường cấp bằng.
Tháng 6 năm 2015, Duy tự làm cho mình bảng điểm bằng cử nhân và các giấy tờ liên quan.
Sau đó Duy còn làm giả 32 quyết định của Sở Giáo dục và Đào tạo Lâm Đồng.
Quyết định của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lâm Đồng.
Quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng để cho ra đời hệ thống trường trung cấp nghề Việt Mỹ, trường cao đẳng Việt Mỹ, hệ thống trường Việt Mỹ và tổ chức chiêu sinh đa ngành nghề.
Từ đào tạo cấp chứng chỉ nghề đến bậc đại học.
Đã có 535 người tham gia theo học và được Duy cấp bằng, chứng chỉ để chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng.
Sự việc bất thường của hệ thống trường Việt Mỹ được phát hiện vào tháng 7 năm 2018, Duy bị khởi tố bắt tạm giam.
tại phiên xét xử sơ thẩm diễn ra trong hai nghìn mười tám
Ngày 20 và 21 tháng 1, xét hành vi phạm tội của bị cáo, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Ngọc Duy 12 năm tù.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 năm tù giam về tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tổng hình phạt là 15 năm tù giam.
Ngoài ra, Duy còn buộc phải hoàn trả cho các bị hại số tiền gần 1 tỷ 700 triệu đồng đã chiếm đoạt.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Danh Bô Na, sinh năm 19.
Đối với đối tượng Đinh Minh Sang, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Nguyễn Ngọc Dầu, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khóm Phú Hưng, thị trấn Cái Tàu Hạ, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2,2 cm dưới sau cánh mũi phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối như thường lệ sẽ là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 3 ngày tới, từ nay cho đến ngày 24 tháng 1, khối không khí lạnh chi phối Đông Bắc Bộ tiếp tục suy yếu hơn.
Vì thế, trạng thái nhiều mây cùng với mù ẩm vẫn sẽ lặp lại.
Trong thời điểm đêm và sáng.
Tuy nhiên nhiệt độ có xu hướng tăng, cao nhất vào trưa chiều có thể đạt mức 23 26 độ.
Trời chỉ lạnh về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, trời nhiều mây và có sương mù về đêm và sáng.
Mức độ dày đặc tập trung ở những vùng núi cao.
Nên quý vị chú ý tầm nhìn giảm thấp khi lưu thông.
Nhiệt độ tiếp tục có xuống tăng nhẹ, thấp nhất về đêm và sáng, phổ biến trong khoảng từ 13 đến 16 độ.
Còn trưa chiều nhiệt độ có thể đạt 25 26 độ.
Tiết trời ấm áp.
Quá trình suy yếu của không khí lạnh cũng khiến cho khu vực phía Bắc miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế duy trì trạng thái nhiều mây và có sương mù trong thời điểm đêm và sáng.
Còn ban ngày, toàn vùng trời chuyển nắng nên nhiệt độ tiếp tục có xuống tăng dần.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể đạt mức là 25 hai mươi bảy độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết cũng phổ biến là ít mưa.
Ngày nắng sớm và nhiệt độ ở đây cao hơn, giao động từ 24 đến 27 độ.
Riêng khu vực từ Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, nhiệt độ 28 đến 30 độ.
Nhìn chung thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân trong dịp cuối tuần.
Thời tiết ở khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới khá ổn định.
Trời không có mưa, ngày nắng, nhiệt độ có xuống tăng trở lại khi ảnh hưởng của không khí lạnh khuếch tán giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên trong cả 3 ngày tới phổ biến ở mức là 26 đến 29 độ.
Trời chỉ còn rét về đêm và sáng sớm.
Với các tỉnh thành miền Nam đang trong cao điểm mùa khô.
Nên trời phổ biến không mưa và có nắng từ sáng đến chiều.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Còn về đêm và sáng trời xe lạnh với nhiệt độ thấp nhất đạt mức là 20 hai mươi ba độ.
Nhìn chung thời tiết tạnh ráo, ủng hộ cho các hoạt động vui chơi của người dân phương Nam trong dịp cuối tuần này.